Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức chương trình nghệ thuật Biển đảo Tổ quốc trong tim.
Với kết cấu ba chương, chương 1 biển đảo biểu tượng non sông.
Chương 2 Thiêng liêng chủ quyền biển đảo Việt Nam, chương 3 Biển đảo Tổ quốc trong tim.
Chương trình mang lại cảm xúc hào hùng, tràn đầy xúc động về những con người đã và đang ngày ngày góp công sức.
Sương máu để giữ vững biển trời của đất nước.
Lời ca tiếng hát giai điệu như lời nhắn nhủ.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, các ngành, các cấp và nhân dân cả nước luôn sát cánh cùng cán bộ chiến sĩ.
Và người dân nơi biên cương, đảo xa để bảo vệ vững chắc chủ quyền và sự toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc Việt Nam.
Chương trình góp phần kết nối đất liền với đảo xa, kết nối gia đình với cán bộ, chiến sĩ.
Đang ngày đêm làm nhiệm vụ trên các vùng biển đảo.
Truyền tải những tình cảm sâu đậm của đất liền tới cán bộ chiến sĩ đang canh giữ biển đảo của Tổ quốc.
Diễn viên đã tham gia trình diễn trong chương trình ngày hôm.